Tại nhà Quốc hội, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư.
Giai đoạn 2020-2025 với chủ đề Đoàn kết, tiếp tục đổi mới sáng tạo.
Thi đua xây dựng cơ quan văn phòng Quốc hội chuyên nghiệp, hoạt động hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự đại hội.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Biểu dương những kết quả đạt được trong công tác thi đua khen thưởng.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi của văn phòng quốc hội
Của Văn phòng Quốc hội, ghi nhận những đóng góp cống hiến của cán bộ, công chức, viên chức.
Người lao động Văn phòng Quốc hội cho nhiệm vụ chung của Quốc hội trong 5 năm qua.
Trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Văn phòng Quốc hội tiếp tục quán triệt.
Triển khai tuyên truyền, nâng cao nhận thức và tổ chức thực hiện tốt hơn công tác thi đua khen thưởng.
Đặc biệt, phải thấm nhuần và làm theo những lời dạy sâu sắc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về thi đua yêu nước, bám sát với yêu cầu nhiệm vụ để tham mưu.
Đề xuất được nhiều nội dung thiết thực trong phục vụ Quốc hội.
Cùng với đó, Văn phòng Quốc hội phải thường xuyên đổi mới hình thức.
Biện pháp tổ chức phát động phong trào thi đua để tránh sự dập khuôn cứng nhắc.
Tổ chức các phong trào thi đua cần có mục tiêu thiết thực, cụ thể trong từng năm.